Thưa quý vị, trong điều kiện hiện nay, khi tình hình trong nước, khu vực và thế giới liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự đang diễn biến hết sức nhanh chóng.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp với nhiều vấn đề mới nảy sinh, đã đặt ra yêu cầu phải tăng cường và nâng cao hơn nữa chất lượng.
Hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh nội dung trên khi thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình Quốc hội dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trong phiên làm việc sáng nay.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Đến nay, hồ sơ đã được chỉnh lý, hoàn thiện trên cơ sở nghiên cứu, tiếp thu, giải trình các ý kiến tham gia.
Việc xây dựng luật nhằm thể chế hóa quan điểm, chủ trương của Đảng về xây dựng, củng cố.
Duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, điều chỉnh chức năng, nhiệm vụ, chế độ, chính sách đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Gắn với kiện toàn lực lượng, tinh gọn đầu mối, giảm chi phí ngân sách nhà nước, tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Điều chỉnh thay đổi về vị trí chức năng của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở sau khi được kiện toàn thành một lực lượng thống nhất.
Qua đó xác định cụ thể vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quan hệ công tác, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với tính chất là lực lượng quần chúng được tuyển chọn dưới sự quản lý của chính quyền, tham gia hỗ trợ lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Quy định về nhiệm vụ bảo đảm điều kiện hoạt động đối với lực lượng công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục sử dụng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Đây là nguồn quan trọng để tham gia hoạt động trong lực lượng bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Thể hiện trách nhiệm của nhà nước đối với lực lượng đã được tuyển dụng, huấn luyện, cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong điều kiện hiện nay, khi tình hình trong nước, khu vực và thế giới liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự đang diễn biến hết sức nhanh chóng.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp với nhiều vấn đề mới nảy sinh đã đặt ra yêu cầu phải tăng cường và nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Yêu cầu đặt ra phải tăng cường và nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của lực lượng chuyên trách cũng như phải huy động được quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng được nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân để giải quyết kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và giữ vững an ninh trật tự.
Ngay từ địa bàn cơ sở là yêu cầu cần thiết, qua đó nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là phương án tối ưu nhất.
Vừa đảm bảo cơ sở pháp lý cho việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, vừa đảm bảo quyền con người, quyền công dân được thực hiện theo đúng quy định của hiến pháp.
Trình bày báo cáo thẩm tra, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh cơ bản nhất trí sự cần thiết ban hành luật với những lý do nêu trong tờ trình của Chính phủ.
Cơ quan thẩm tra cũng cho rằng, thực tế hiện nay, vấn đề tranh chấp, khiếu kiện, hoạt động của các loại tội phạm, tình hình tai nạn, tệ nạn xã hội ở nhiều địa phương vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Đa số các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự đều xảy ra ở cơ sở, cần phải được phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời từ sớm, hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả cho xã hội.
Cơ quan thẩm tra cũng đánh giá dự thảo luật đã tiếp thu, làm rõ việc sắp xếp, kiện toàn lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Không làm tăng số lượng người tham gia hoạt động, không làm tăng chi phí ngân sách, phương án bố trí lực lượng và dự kiến số lượng người tham gia.
Đánh giá tổng thể, toàn diện hiệu quả hoạt động của các mô hình tự quản, lực lượng khác đang hoạt động hiện nay.
Cũng trong phiên làm việc vào sáng nay, sau khi nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật này.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an thay mặt cơ quan soạn thảo giải trình về một số vấn đề đại biểu quan tâm.
Qua thảo luận, đa số đại biểu bày tỏ nhất trí cao với sự cần thiết ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Các đại biểu cho rằng đa số vụ việc về an ninh trật tự xảy ra từ cơ sở và để ngăn chặn không để diễn biến phức tạp.
Trở thành điểm nóng thì phải có lực lượng kịp thời giải quyết ngay từ đầu.
Liên quan đến vấn đề trụ sở làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ không có trụ sở riêng mà hoạt động chủ yếu ở trụ sở chính quyền, trụ sở công an xã và hoạt động ở các nhà sinh hoạt cộng đồng, nên không phát sinh kinh phí dành cho trụ sở.
Về một số vấn đề khác, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết cơ quan soạn thảo sẽ nghiên cứu ý kiến đại biểu Quốc hội để tiếp thu, hoàn thiện dự án luật.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, với 94,33% đại biểu có mặt ấn nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua dự án Luật Hợp tác xã sửa đổi.
Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết về quyết định chủ trương đầu tư dự án đường giao thông từ quốc lộ 27C đến đường tỉnh DT 656 tỉnh Khánh Hòa kết nối với Lâm Đồng và Ninh Thuận với 95,34%.
Đại biểu biểu quyết tán thành. Với 94,94%.
Đại biểu biểu quyết tán thành, Quốc hội đã chính thức thông qua luật phòng thủ dân sự.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự án luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi với 93,72%

Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án Luật Tài nguyên nước sửa đổi.